Các tỉnh, thành phố khẩn trương xem xét điều chỉnh giảm giá nước sạch sinh hoạt.
Tiền sử dụng nước hỗ trợ người dân bị ảnh hưởng bởi dịch covid mười chín.
Đây là yêu cầu được Phó Thủ tướng Lê Minh Khái đưa ra với Chủ tịch Ủy ban Nhân dân.
Các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương tại văn bản số 5257 của Văn phòng Chính phủ vừa ban hành.
Theo đó, để hỗ trợ giảm bớt khó khăn cho người dân và các đối tượng bị ảnh hưởng.
Trong bối cảnh dịch bệnh covid 19 đang diễn biến phức tạp.
Phó Thủ tướng yêu cầu Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành theo thẩm quyền khẩn trương xem xét.
Thực hiện điều chỉnh giảm giá nước sạch sinh hoạt, tiền sử dụng nước sạch sinh hoạt hỗ trợ cho người dân.
Và các đối tượng sử dụng nước sạch sinh hoạt bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh covid 19.
Đặc biệt là tại các nơi đang thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng.